Để mình check lại mã số ghế của vé máy bay. Thì khi mà mình đồng ý mua rồi, mình chuyển khoản cho bạn ý thì không liên lạc được nữa. Thế là thành ra cuộc